Hội đồng xét xử Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng vừa tuyên phạt án tử hình.
Đối với bị cáo Nguyễn Nhất Linh, 32 tuổi, ở quận Liên Triều, thành phố Đà Nẵng.
Về tội mua bán trái phép số lượng lớn ma túy.
Thời gian thụ án tại trại giam Bình Điền, Linh quen bạn tù tên là Bi, chưa rõ lai lịch.
Khi ra tù, cả hai móc nối buôn bán ma túy.
Tháng 3 năm 2021, Bi giao cho Linh cất giấu 0,5 kg ketamin.
Viên thuốc lắc, 2 kg ma túy đá và 200 viên hồng phiến.
Bi thưởng trước cho Linh 16 triệu đồng.
Để giấu ma túy, Linh chia nhỏ và mang vào giấu tại các hốc núi trên đèo Hải Vân.
Nơi Linh nuôi chó giữ cảnh giới.
Ngày 12 tháng 3, khi Linh vừa lấy một số lượng ma túy cực lớn từ xe khách Bắc Nam.
Ném ở gốc cây ven đường thì bất ngờ bị công an quận Liên Triểu bắt quả tang.